Trong khu vực, khiến các kế hoạch của chính quyền Washington đối với Trung Đông đứng trước nhiều thử thách. Chủ trì lễ ký thỏa thuận giữa Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu với các bộ trưởng ngoại giao UAE và Bahrain.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hết lời ca ngợi động thái bình thường hóa quan hệ giữa Israel với hai quốc gia Ả Rập ở vùng Vịnh.
Đây là sự khởi đầu của hòa bình Trung Đông. Từ nay sẽ không còn máu trên cát nữa trong hàng thập kỷ tới.
Với các thỏa thuận này, cơ hội hợp tác mới về kinh tế thương mại giữa hai bên sẽ được thúc đẩy mạnh mẽ.
Khi những chuyến bay thẳng được kết nối.
Đối với Israel, thỏa thuận với hai quốc gia Ả Rập giúp nhà nước Do Thái thoát khỏi thế bị cô lập ở khu vực.
Đối với UAE và Bahrain, việc thúc đẩy quan hệ với Israel, đồng minh chiến lược của Mỹ ở Trung Đông.
Giúp hai quốc gia Ả Rập ở vùng Vịnh củng cố vững chắc hơn mối quan hệ với Mỹ.
Vốn cam kết bảo đảm chiếc ô an ninh cho các đồng minh trước mối đe dọa từ Iran.
Tuy nhiên, việc UAE và Bahrain lựa chọn quan hệ với Israel đồng nghĩa đã bỏ qua những vấn đề cốt lõi.
Trong mối quan hệ giữa Israel với khối Ả Rập là giải quyết cuộc xung đột Israel và Palestine dựa trên giải pháp hai nhà nước.
Mặc dù UAE khẳng định việc Israel trì hoãn kế hoạch sáp nhập khu bờ Tây theo thỏa thuận sẽ không gây tổn hại thêm nữa.
Cho giải pháp hai nhà nước đối với cuộc xung đột Israel-Palestine, song điều này không thể thuyết phục được Palestine.
Một thỏa thuận hòa bình với Palestine là một điều kiện tiên quyết.
Cho việc bình thường hóa quan hệ với nhà nước Do Thái. Việc UAE và Bahrain quyết định bình thường hóa quan hệ với Israel.
Là sự phản bội đối với sự nghiệp của người Palestine nhằm chấm dứt sự chiếm đóng của Israel, phá vỡ sự đồng thuận của thế giới Ả Rập trong nhiều thế kỷ.
Trong khi đó, Iran, quốc gia từng cắt đứt quan hệ ngoại giao với Bahrain, đồng thời hạ cấp quan hệ với UAE.
Cũng lên tiếng phản đối thỏa thuận mà hai nước này ký với Israel.
Thỏa thuận là một điều đáng xấu hổ bởi nó là một sự phản bội.
Việc ký kết những thỏa thuận này sẽ dẫn tới những hậu quả khôn lường.
Cả Israel, Bahrain, UAE và Mỹ đều khẳng định việc mở ra đối thoại và quan hệ trực tiếp giữa hai xã hội năng động và các nền kinh tế tiên tiến.
Sẽ tiếp tục thúc đẩy quá trình chuyển mình tích cực của Trung Đông, cũng như tăng cường sự ổn định, an ninh và thịnh vượng tại khu vực.
Israel cho đây là bước đột phá lớn nhất trong quan hệ giữa Israel với khối Ả Rập trong 26 năm qua.
Thúc đẩy bình thường hóa quan hệ.
Giữa khối Ả Rập và Israel cũng nằm trong mục tiêu xây dựng liên minh mới tại Trung Đông của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong bối cảnh Washington thực hiện chính sách nước Mỹ trước tiên và chuyển dịch ưu tiên chiến lược sang Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Quan điểm của người đứng đầu Nhà Trắng là các quốc gia Trung Đông không thể chờ đợi sức mạnh Mỹ.
Mà việc thành lập các liên minh khu vực, bao gồm các đồng minh của Mỹ, sẽ rất quan trọng và hiệu quả.
Nhằm giúp củng cố sức mạnh và tầm ảnh hưởng của Washington ở Trung Đông.
Tuy nhiên, Mỹ còn phải thuyết phục đồng minh chủ chốt ở khu vực là Ả Rập Xê Út trong vấn đề bình thường hóa quan hệ với Israel.
Trong bối cảnh sáng kiến hòa bình Ả Rập năm 2002 do Riyadh đề xuất tiếp tục được khối Ả Rập ủng hộ để giải quyết cuộc xung đột Israel-Palestine.
Các thỏa thuận bình thường hóa quan hệ giữa Israel với hai quốc gia Ả Rập được coi là bước khởi đầu mới cho quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Song không dễ dàng gì để thực hiện tham vọng của Mỹ trong việc cải thiện quan hệ giữa Israel và khối Ả Rập.
Bắt tay hợp tác là xu hướng mà cộng đồng quốc tế hướng tới.
Song để thật sự mang lại bình minh cho Trung Đông thì phải có một giải pháp toàn diện và được cả hai phía chấp thuận.
Cho cuộc xung đột kéo dài nhiều thập kỷ qua giữa Israel và Palestine.
Thưa quý vị, Hạ viện Thái Lan vừa thông qua dự luật ngân sách tài khóa 2021 trị giá 3.285 tỷ bạt.
Tương đương với khoảng 105 tỷ đô la Mỹ.
bắt đầu thực hiện tự nhiên
Từ tháng 10 tới để phục hồi nền kinh tế bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19.
Dự luật ngân sách 2021 được thông qua sau 3 ngày tranh luận tại Hạ viện với tỷ lệ 269 phiếu thuận, 60 phiếu chống và 127 phiếu trắng.
Ngân sách tăng 2,8% so với tài khóa 2020 với mức thâm hụt là 623 tỷ bạt.
Dự luật này cũng cần sự chấp thuận của Thượng viện và sau đó là sự phê chuẩn của Hoàng gia trước khi có hiệu lực.
Bất chấp Thái Lan kiềm chế tương đối hiệu quả đại dịch COVID-19.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB vẫn đánh giá tác động của đại dịch đối với nền kinh tế Đông Nam Á này nghiêm trọng hơn dự kiến.
Và sự phục hồi kinh tế vẫn còn khó nắm bắt với GDP cả năm có thể giảm tới 8%.
Một hộp thuốc Areplevi do Nga sản xuất để điều trị COVID-19 sẽ có giá bán lẻ từ 12.320 rúp, tương đương với 163 đô la Mỹ.
Mỗi hộp sẽ có 40 viên và mỗi viên 200 mg.
Dự kiến các hiệu thuốc tại Nga sẽ bán đại trà loại thuốc này vào ngày
Thuốc điều trị COVID-19 sẽ được bán theo chỉ định của bác sĩ và được khuyến cáo sử dụng trong 24 giờ đầu tiên sau khi xuất hiện triệu chứng mắc COVID-19.
Loại thuốc này tương tự như thuốc Favipiravir của Nhật Bản. Hiện vẫn chưa ghi nhận biến chứng nào trong các cuộc thử nghiệm lâm sàng.
Trong khi đó, những lô vaccine đầu tiên của Nga ngừa COVID-19 với tên gọi Sputnik V đã được chuyển đến các tỉnh.
Lần tiêm chủng miễn phí đầu tiên sẽ được thực hiện với các giáo viên và bác sĩ vì họ thuộc nhóm có nguy cơ cao.
Những người khác sẽ phải đợi, hoặc người dân thủ đô Moscow có thể làm tình nguyện viên tham gia thử nghiệm loại vaccine này sau khi đã đăng ký lưu hành.
Giá vàng thế giới đã tăng tuần thứ hai liên tiếp dù chỉ nhận sự hỗ trợ khiêm tốn từ thông báo của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed về khả năng duy trì lãi suất thấp trong 3 đến 4 năm tới. Access to the professional bullion market. Giá vàng giao tháng 12 năm 2020 chốt phiên ngày 18 tháng 9 tăng lên 1.962,1 đô la Mỹ đổi một ao sau khi giảm 1,1% trong phiên giao dịch ngày 17 tháng 9. It holds over $2 billion worth of clients' assets, the largest stock of privately held bullion in the world. Bullion Vault is that gold.
Sau khi tăng trong tháng 7, giá của các kim loại quý đã hạ nhiệt và gần như giữ giá ở một mốc nhất định.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.